Vừa qua, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân nữ 33 tuổi, ngụ tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Sau khi ăn hai con đun dừa thì khoảng 3 tiếng sau bắt đầu có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, da nổi đỏ, mẩn ngứa khắp người, kèm theo cảm giác mệt, khó thở, dọa sốc.
Sau quá trình thăm khám và khai thác bệnh lý, bác sĩ xác định bệnh nhân bị dị ứng dọa sốc do ăn đuông dừa và nhanh chóng tiến hành xử trí điều trị cho bệnh nhân như truyền dịch, dùng thuốc kháng histamine, corticoid.
Tình trạng bệnh nhân giảm bớt, lúc này bệnh nhân đã đỡ mệt, huyết áp ổn định.
Qua giai đoạn nguy hiểm, bệnh nhân được chuyển về khoa nội tổng quát để tiếp tục theo dõi.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân tốt, không còn xuất hiện mề đay và dự kiến xuất viện trong vài ngày tới.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Đỗ Minh Mẫn, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long cho biết.
Ngứa toàn thân, rồi có cảm giác khó thở, nói chung là một cái tình trạng dị ứng. Ừ. Có biểu hiện là bệnh nhân sau khi ăn cái con đuông dừa đó thì bệnh nhân đau quặn bụng, rồi buồn nôn, rồi bắt đầu nổi mề đay khắp toàn thân, ngứa, rồi cảm giác tức ngực, khó thở, người rất mệt, nên vào với bệnh viện với mình.
Thì cái chẩn đoán tình trạng này là một cái tình trạng dị ứng nghi là do thức ăn, là cụ thể là cái con đuông dừa đó.
Thì sau khi tiếp nhận thì mình vì bệnh nhân đã cái ăn cái con này khoảng 3 giờ rồi.
Cho nên mình chỉ có sử dụng những cái thuốc men.
Để cấp cứu cho bệnh nhân. Thì cụ thể là mình sử dụng những cái thuốc chống dị ứng như là adrenaline, tiêm bắp.
Rồi thuốc kháng histamin, corticoid và truyền dịch cho bệnh nhân nữa.
Thì cái tình trạng này mà nếu mà mình không cấp cứu kịp thời.
Bệnh nhân có thể diễn biến đến một cái bệnh cảnh nặng, một cái biến chứng nặng hơn, đó là tình trạng sốc phản vệ.
Thì cái tình trạng sốc phản vệ là một cái tình trạng nguy kịch.
Nó bao gồm những cái biểu hiện như là trị tim mạch, rồi suy hô hấp, thậm chí có thể gây tử vong rất là nhanh.
Thì biểu hiện dị ứng nói chung thì nó biểu hiện ở nhiều cơ quan lắm.
Đầu tiên có thể biểu hiện ở ngoài da là mình dễ nhìn thấy nhất nè. Vâng. Nhiều.
Nhưng mà bệnh nhân nổi mề đay, nổi mẩn đỏ toàn thân.
Có thể biểu hiện sưng vùng mặt, vùng môi, mắt.
Rồi bệnh nhân có thể bị.
Cảm giác khó thở, khò khè, tức ngực.
Rồi có thể chảy nước mũi, nước mắt.
Rồi đỏ mắt, ngứa.
Rồi lúc mình khám á, thì mình có thể thấy bệnh nhân có cái tình trạng mệt nhanh.
Huyết áp thấp, rồi những cái biểu hiện của tiêu hóa như là đau bụng, nôn mửa, tiêu chảy.
Hoặc là những cái trường hợp bệnh nặng có thể bệnh nhân bị ngất.
Và có thể bệnh nhân.
Hôn mê, co giật.
Thậm chí tử vong ngay.
Những cái đối tượng lưu ý thì.
Nó có những nói chung mọi người thì đều có cái nguy cơ bị dị ứng.
Nhưng mà những cái đối tượng cần lưu ý.
Thứ nhất là những cái người mà có tiền sử gia đình đó, cha hoặc mẹ gì đó bị dị ứng thì cái người con thì có khả năng dị ứng cũng cao. Ừ. Tức là những người có khả năng có tiền sử gia đình bị dị ứng. Thứ hai là những
thì người con có khả năng dị ứng cũng cao
thứ hai những người có tiền sử gia đình bị dị ứng